Cơ sở y tế tập trung cho việc điều trị các ca nguy cơ cao, thuận tiện cho người dân, ông Hùng nói.
Ông Hùng cũng cho biết, thời gian tới, Sở Y tế Bình Định tiếp tục phối hợp với các địa phương đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Ngay sau khi nhận được vaccine từ Bộ Y tế theo phương châm an toàn, nhanh chóng, hiệu quả, đúng đối tượng.
Tổ chức tiêm chủng cho trẻ em, đưa ra các phương án phù hợp chuẩn bị cho tình huống khi số ca bệnh tăng cao trên địa bàn.
Như mở rộng cơ sở điều trị của Bệnh viện Lao và Bệnh phổi, Trung tâm Y tế thành phố Quy Nhơn.
Biến thể Omicron xuất hiện khi mà cả thế giới đang chịu áp lực vô cùng lớn từ biến thể Delta.
Theo bà Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm chuyên gia của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Các quốc gia đang phải đối mặt với làn sóng thần COVID-19 do sự lây lan cùng lúc của biến thể Delta và Omicron.
Trao đổi trên một tờ báo, bà Van Kerkhove bày tỏ quan ngại rằng chỉ dựa vào vaccine sẽ không đủ.
Để kiểm soát sự lây lan của hai biến thể có khả năng lây truyền cao là Delta và Omicron.
Tôi nghĩ rằng chúng ta đang phải đối mặt với một cơn sóng thần COVID-19, bà Van Kerkhove nói.
Chỉ tiêm phòng thôi là chưa đủ, tiêm phòng giúp ngăn ca bệnh nặng và tử vong.
Nhưng không thể hoàn toàn ngăn ngừa nhiễm bệnh.
Viện dẫn tình hình ở châu Âu, nơi có tỷ lệ tiêm chủng cao như Omicron vẫn đang lây lan nhanh chóng.
Bà Van Kerkhove cảnh báo, biến thể mới dường như có khả năng thoát phản ứng miễn dịch ở một mức độ nào đó.
Nữ chuyên gia thúc giục chính quyền các nước lên phương án ứng phó với nguy cơ gây ra từ Omicron.
Thay vì chờ đến khi số ca nhập viện tăng lên mới bắt đầu hành động.
Bà Van Kerkhove thừa nhận WHO hiện có rất ít thông tin về biến thể mới.
Nhưng chúng ta vẫn đang phải thận trọng nếu muốn tiêu diệt virus này trong năm 2021.
Bà Kirkhope nói thêm, chúng ta cần giảm tốc độ lây truyền xuống mức thấp.
Tránh bệnh nặng nhờ tiêm chủng và đẩy mạnh điều trị sớm.
Năm 2022 sẽ là năm chúng ta phải làm điều đó.
Lời cảnh báo trên được đưa ra trong bối cảnh ngày càng có nhiều bằng chứng cho thấy.
Các biến thể mới có thể làm giảm hiệu quả của vaccine.
Một nghiên cứu của Pfizer được công bố vừa qua cho thấy.
Hai liều vaccine của hãng này có khả năng ngăn ngừa khoảng 70% nguy cơ mắc bệnh nặng.
Về Omicron, thay vì 93% như các biến thể trước đó.
Tại châu Phi, kể từ khi biến thể Omicron xuất hiện,
Châu lục này đã phải chứng kiến đợt dịch mới bùng phát và lây lan chóng mặt.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO mới đây cho biết châu Phi đã ghi nhận mức.
Tăng nhanh nhất về số ca nhiễm mới COVID-19 trong năm nay.
Với mức tăng 83% trong tuần qua, mặc dù số ca tử vong vẫn ở mức thấp.
Theo tuyên bố của WHO, nguyên nhân của sự gia tăng đột biến của các ca bệnh.
Là do các biến thể Delta và Omicron của virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19.
Số ca mắc mới tại lục địa đen hiện tăng gấp đôi cứ sau mỗi 5 ngày.
Khung thời gian ngắn nhất được báo cáo trong năm nay.
Theo các chuyên gia y tế, tỷ lệ tiêm chủng thấp của châu Phi.
Đã khuyến khích các đột biến như biến thể mới Omicron lây lan.
Châu lục này đã phải rất chật vật mới bảo đảm được nguồn cung vaccine phòng covid mười chín.
Song hiện đang phải đối mặt với nhiều thách thức trong việc phân phối và triển khai tiêm.
Bao gồm thiếu kinh phí, nhân lực và thiết bị.
Số liệu của WHO cho thấy, tính đến ngày 13 tháng 12, mới chỉ có 20 quốc gia châu Phi.
Đạt tỷ lệ tiêm phòng khiêm tốn cho ít nhất 10 dân số.
Ở một số quốc gia khác như Cộng hòa Dân chủ Congo và Chad.
Thậm chí tỷ lệ này còn thấp hơn rất nhiều, chỉ dưới 1.
Theo tiến sĩ.
Matshidiso Moeti, giám đốc WHO khu vực châu Phi, các chuyên gia vẫn đang lạc quan một cách thận trọng.
Rằng tỷ lệ tử vong và tình trạng bệnh nặng do Covid-19 sẽ vẫn ở mức thấp trong làn sóng hiện tại.
Nhưng việc triển khai tiêm vaccine khá chậm ở châu lục này.
Đồng nghĩa với cả hai tỷ lệ trên sẽ cao hơn nhiều so với mức bình thường.
WHO cho biết trong tuần kết thúc vào ngày 12 tháng 12.
Châu Phi ghi nhận hơn 196 ca mắc COVID-19 mới.
Tăng so với khoảng 107 ca được báo cáo trong tuần trước đó.
Số ca tử vong giảm 19% trong cùng kỳ.
Với trung bình khoảng 1.000 người không qua khỏi mỗi tuần trong đợt dịch thứ tư.
Thưa quý vị, theo nhiều nghiên cứu, biến thể Omicron với số lượng đột biến nhiều hơn tất cả các biến thể khác.
Trước đó có thể là kháng lại vaccine.
Các nhà nghiên cứu đã tìm thấy khả năng trung hòa kháng thể thấp đến mức không có.
Đối với biến thể Omicron nếu theo phác đồ thông thường.
Mới đây, một nghiên cứu của Mỹ công bố.
Loại vaccine ngừa COVID-19 được Mỹ ủy quyền dường như không có khả.
Năng bảo vệ trước biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, một liều tăng cường có thể khôi phục hầu hết khả năng bảo vệ.
Theo đó, các nhà nghiên cứu đã tìm thấy khả năng trung hòa kháng thể thấp đến mức không có.
Đối với biến thể Omicron, nếu theo phác đồ thông thường của cả ba loại vaccine.
Nhưng máu của những người mới nhận liều tăng cường cho thấy khả năng trung hòa mạnh mẽ với biến thể này.
Các nhà khoa học cũng cho rằng biến thể Omicron có khả năng lây nhiễm cao hơn các biến thể trước đó.
Thưa quý vị, hiện nay Ấn Độ đang gặp nhiều khó khăn trong việc xuất khẩu lượng vaccine phòng COVID-19 dư thừa.
Ấn Độ cho biết việc xuất khẩu vaccine COVID-19 tới các nước có tỷ lệ tiêm phòng thấp.
Đang bị trì trệ vì nhiều rào cản, bao gồm trở ngại ở những nước đặt mua.
Hãng thông tấn Reuters của Anh cho biết, Viện Serum Ấn Độ là nhà sản xuất vaccine lớn nhất thế giới.
Hiện đang cho ra lò AstraZeneca, Novavax và Sputnik.
Tuy nhiên, Viserum đã công bố kế hoạch tạm thời giảm.
Một nửa số vaccine AstraZeneca sản xuất cho đến khi có thêm đơn đặt hàng.
Ấn Độ với 1,3 tỷ dân đã tiêm đủ hai liều cho 37% dân số.
Và New Delhi đặt mục tiêu tiêm đủ hai liều cho 939 triệu người trưởng thành trong tháng tới.
Nhu cầu vaccine tại Ấn Độ trong tháng 11 chỉ khoảng 252 triệu liều.
Trong khi năng lực sản xuất nội địa là trên 345 triệu liều một tháng.
Mới chỉ tính ba loại vaccine chính đã được thông qua.
Sản lượng vaccine AstraZeneca hàng tháng của viện Serum được đặt tên.
Là Covishield đã tăng gấp 4 lần kể từ tháng 4 lên 250 triệu liều.
Covishield đang là chủ lực trong chương trình tiêm chủng của Ấn Độ.
Nhưng viện Serum chưa hề nhận thêm đơn đặt hàng từ chính phủ.
Trong khi đó, cơ chế COVAX phân phối vaccine công bằng toàn cầu.
Là chủ yếu cung cấp vaccine cho những nước thu nhập thấp.
Mới chỉ nhận 40 triệu liều Covishield từ viện Serum trong khoảng thời gian.
Từ tháng 11 đến tháng 12 sau khi New Delhi nới lỏng lệnh cấm xuất khẩu.
Covax vốn có dự định mua 550 triệu liều Covishield.
Không còn phụ thuộc vào viện Serum như thời điểm Ấn Độ đột ngột.
Ngừng sản xuất vaccine covid mười chín trong tháng 4 để dành cho nhu cầu nội địa.
Từ thời điểm đó đến nay, có rất nhiều loại vaccine phòng covid mười chín mới được thông qua.
Lãnh đạo viện Serum là ông Adar Poonawalla thừa nhận.
Một số quốc gia mới chỉ tiêm vaccine covid mười chín cho 10 mười năm dân số.
Trong khi họ cần phải tiêm cho 60 70 người dân.
Nhưng cơ quan kiểm soát dịch bệnh tại châu Phi trong tháng 11 cho biết.
Nhiều quốc gia tại lục địa đen đang gặp khó khăn.
Với vận chuyển vaccine do lượng cung đột ngột tăng mạnh sau nhiều tháng trì hoãn.
Thưa quý vị, mặc dù biến thể Omicron có tốc độ lây lan nhanh và khả năng kháng lại vaccine.
Nhưng theo nhiều nhà nghiên cứu, mũi vaccine tăng cường có thể tăng hiệu quả.
Chống lại biến thể mới này.
Nhiều nước trên thế giới và Việt Nam hiện nay cũng đang thực hiện tiêm vaccine mũi tăng cường.
Trước tình hình căng thẳng của dịch bệnh.
Thời điểm này, quý vị hãy tuân thủ quy định phòng chống dịch.
Cập nhật những thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.